Công an tỉnh Thanh Hóa đang tiến hành điều tra làm rõ hành vi vi phạm pháp luật của Nguyễn Ngọc Đính sinh năm 1963.
Trưởng phòng pháp chế Cục Thuế tỉnh Thanh Hóa, sau khi đối tượng này bị bắt quả tang đang cưỡng đoạt tiền của doanh nghiệp trong tỉnh.
Trong quá trình thẩm định hồ sơ xin miễn thuế của một công ty tại huyện Triệu Sơn.
Nguyễn Ngọc Đính đã nhiều lần gọi điện cho vị giám đốc này để đe dọa tước giấy phép kinh doanh và không được miễn số tiền 3,6 tỷ đồng.
Ngày 19 tháng 3, đối tượng đã nhận 100 triệu của doanh nghiệp và lập tức bị bắt giữ khi đang di chuyển về nơi làm việc.
Khám xét chỗ ở và nơi làm việc của Đính.
Cảnh sát điều tra thu giữ 14 sổ tiết kiệm có trị giá khoảng 4 tỷ đồng, một máy tính xách tay và 3 thùng tài liệu có liên quan.